Sáng nay ngày 8 tháng 2, tức ngày 4 Tết, tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban liên lạc toàn quốc chiến sĩ cách mạng Việt Nam bị địch bắt tù đầy đã tổ chức họp mặt mừng xuân Kỷ Hợi 2019.
Cùng dự buổi họp mặt nghĩa tình với gần 150 chiến sĩ cách mạng có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Trong không khí ấm áp của những ngày đầu xuân, các chiến sĩ cách mạng bị địch bắt tù đầy đã cùng nhau ôn lại những năm tháng hào hùng trong các cuộc kháng chiến.
Cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hiện nay dù tuổi cao sức yếu, nhưng các cựu tù vẫn luôn tích cực tham gia các hoạt động ở địa phương, tham gia các chương trình khuyến học, khuyến tài và là những tấm gương sáng về đạo đức nhân cách.
Tại buổi họp mặt, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn biết ơn, trân trọng sự hy sinh to lớn của các cựu tù cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phó Thủ tướng mong muốn các cựu tù sẽ tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng bất khuất với tinh thần vì dân vì nước, gương mẫu đi đầu trong mọi hoạt động ở địa phương, tham gia vào các hoạt động giáo dục thế hệ trẻ và là những hạt nhân trong xây dựng khối đại đoàn kết ở cơ sở.